Đường Phạm Thận Duật, phố Phúc Khánh, phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình.
Phát hiện một xác chết chưa rõ nguyên nhân.
Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Được phát hiện tại phòng ngủ tầng 1 của ngôi nhà 2 tầng nằm sâu trên đường Phạm Thận Duật.
Nạn nhân nằm ở dưới nền nhà, xung quanh có nhiều đám máu.
Gần cánh tay trái nạn nhân phát hiện hai đoạn dây ni lông dính máu.
Và một con dao dài khoảng 25 cm.
Lưỡi dao có bám dính dị vật màu nâu.
Xung quanh nơi nạn nhân nằm còn phát hiện nhiều dấu vết chân người, giày dép.
Tại tầng 2 của ngôi nhà, phát hiện một con dao inox.

Dao phay, trên dao đều bám dính dị vật màu nâu.
Cách nơi phát hiện hai con dao trên không xa, cán bộ điều tra thu giữ một chùm chìa khóa.
Ngoài ra, trên công tắc điện tầng 2 có dính dị vật màu nâu và có dấu vết đường vân.
Nạn nhân mặc áo ba lỗ, trên áo bám dính nhiều máu, có chỗ đã khô.
Dưới mặt quần đùi.
Có bám dính máu Loan.
Trên cơ thể nạn nhân phát hiện nhiều vết thương bầm tụ máu.
Bên phía ngực trái có vết thương thấu ngực.
Cổ tay phải có vết thương nằm ngang, lộ cơ gần.
Tiến hành giải phẫu pháp y cho thấy.
Phần đầu, cổ của nạn nhân tụ máu.
Vết thương trên ngực trái xuyên thấu cơ tim.
Ban đầu khi mà tiếp cận với tử thi.
Thì thấy rằng là trên tay, trên cổ tay tử thi có cái vết cắt.
Thế rồi bên cạnh có cái con dao.
Thì có thể nhiều người ngộ nhận đây nó là một cái vụ tự sát.
Ngộ nhận là tự sát.
Thế nhưng với những cái dấu vết ở hiện trường và tử thi.
Chúng tôi nhận định không phải là một cái tự sát, vụ tự sát.
Mà đây là một vụ án mạng.
Vụ án mạng rất nghiêm trọng.
Toàn bộ dấu vết máu, dấu vết đường vân.
Và dấu vết cơ học thu giữ được tại hiện trường.
Đã được gửi lên Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Để truy nguyên nguồn gốc.
Nạn nhân sau đó được xác định là chị Vũ Thị Ngọc Hà.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Thường trú tại phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình.
Chị Hà đăng ký kết hôn năm hai nghìn.
Sau đó ly hôn và tái hôn.
Rồi lại tiếp tục ly hôn. Năm
tiếp tục lì hồn
năm hai nghìn mười bốn chị hà đã có hai con
Con lớn sinh năm 2007.
Con nhỏ sinh năm 2014.
Chị Hà là thủ kho của công ty trách nhiệm hữu hạng Đại Phát.
Có trụ sở tại phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình.
Khi mà cơ quan công an phối hợp với gia đình.
Kiểm kê tài sản của nhà bị hại.
Thì chúng tôi thấy là.
Gia đình là mất một chiếc xe máy.
Nhãn hiệu Attila.
Xe này là xe của bị hại.
Bị mất.
Thì chúng tôi đưa ra cái nhận định.
Một là đối tượng gây án.
Có thể là mục đích gây án là để cướp tài sản.
Cái thứ hai ấy,
Khi mà xem xét dấu vết trên thân thể của chị Hà này.
Thì thấy là cái dấu vết vết đâm ở ngực trái.
Thì không có cái dấu vết rách của áo.
Mặc dù là tử thi đang là mặc áo.
Nó trái với quy luật hình thành dấu vết bình thường.
Đấy, chúng tôi nhận định là chị Hà này là.
Bị đâm khi mà không mặc áo.
Và chúng tôi đưa ra một cái nhận định về đối tượng.
Gây án thì có hai loại đối tượng.
Một là đối tượng gây án.
Giết người để cướp tài sản.
Hai là đối tượng giết người vì mâu thuẫn tình ái.
Địa phương giờ này hiếm khi xảy ra những vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Thế nên, cái chết thương tâm của người mẹ trẻ.
Khiến dư luận vô cùng căm phẫn.
Vì thế, họ mong muốn cơ quan điều tra.
phải nhanh chóng đưa ra một cái dấu viết rách

Trước tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Ban giám đốc công an tỉnh Ninh Bình.
Đã quyết định thành lập ban chuyên án.
Đồng thời huy động toàn bộ lực lượng.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Ninh Bình.
Tập trung điều tra phá án trong thời gian ngắn nhất.
Để trấn an tâm lý của nhân dân.
Và trả lại công bằng cho nạn nhân.
Mở cuộc họp án để cùng xem xét lại các dấu vết.
Tại hiện trường.
Dấu vết trên cơ thể nạn nhân.
Có sự tham dự của tất cả các đơn vị liên quan.
Cũng tại cuộc họp này.
Những vướng mắt còn lại tại hiện trường.
Cũng như trên cơ thể nạn nhân.
Đã được từng bước tháo gỡ.
Ban chuyên án thống nhất cao với quan điểm.
Đây là vụ án giết người.
Xuất phát từ hai nguyên nhân.
Một là do mâu thuẫn tình ái.
Hai là cướp tài sản.
Hung thủ chỉ có một.
Có quen thân với nạn nhân.
Và lưu trú tại hiện trường trong một thời gian khá lâu.
Từ.

Ban chuyên án được chia thành nhiều tổ trinh sát.
Nhận các nhiệm vụ khác nhau.
Trong đó tập trung chủ yếu vào một số nhiệm vụ trọng tâm.
Xác minh, ra soát tất cả các đối tượng.
Có tiền án, tiền sự liên quan đến tội giết người.
Cướp tài sản.
Nghiện hút và đam mê cờ bạc trên địa bàn.
Và một số khu vực lân cận.
Xác minh, ra soát tất cả các mối quan hệ tình cảm của nạn nhân.
Là truy tìm các nhà nghỉ.

Cửa hàng cầm đồ.
Cửa hàng buôn bán xe máy.
Để đi tìm chiếc xe máy là vật chứng của vụ án.
Với giả thiết đối tượng có thể đã bị thương.
Trong lúc gây án.
Nên sẽ đi sơ cứu tại các cơ sở y tế.
Một tổ trinh sát đã nhận nhiệm vụ.
Kiểm tra tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Và một số khu vực giáp ranh.
Chúng tôi đã.
Hai cái mũi công tác.
Để xác minh hai hướng.
Một cái hướng là chúng tôi xác minh tất cả các cái đối tượng.
Mà có tiền án, tiền sự.
Về cái tội giết người.
Hay cướp tài sản.
Và những cái đối tượng mà.
Nghiện ma túy.
Rồi những đối tượng mà lô đề cờ bạc.
Để chúng tôi rà soát xác minh.
Tuy nhiên, cái mũi xác minh này.
Thì không thấy nổi lên được đối tượng nào nghi vấn.
Sau nhiều giờ kiểm tra tại hầu khắp các khách sạn.
Tiệm cầm đồ.
Và cửa hàng mua bán xe máy.
Các trinh sát viên vẫn không tìm ra tung tích.
Chiếc xe máy của nạn nhân.
Cũng vì vậy.
Mũi trinh sát nhận nhiệm vụ kiểm tra.
Tại các cơ sở y tế.
Cũng không có được thông tin hữu ích.
Trong công tác điều tra phá án.
Những điểm sát nhất được kỳ vọng.
Sẽ giúp lần tìm ra tung tích của hung thủ.
Đã không cho kết quả như mong muốn.
Ban chuyên án chỉ còn một phương án duy nhất.
Và tập trung toàn bộ lực lượng vào xác minh.
Ra soát các mối quan hệ tình cảm của nạn nhân.
Nghiệt một nỗi.
Là nạn nhân lại có quan hệ rất phức tạp.
Bởi vậy, công tác rà soát.
Cũng không hề đơn giản.
Bản thân chị Hà này.
Là người đã có chồng.
Và có hai con nhỏ.
Đã ly hôn chồng.
Và sống cùng hai con nhỏ ở ngôi nhà này.
Thì bản thân chị Hà này.
cũng có nhiều lực lượng để tìm ra tình cảm của nạn nhân
cũng có mối quan hệ xã hội bên ngoài
Kể cả mối quan hệ bạn bè.
Rồi là các mối quan hệ về tình ái.
Sau quá trình rà soát.
Xác minh thận trọng.
Các điều tra viên đã khoanh vùng.
Được bốn đối tượng có quen thân với nạn nhân.
Trong đó có một người làm cùng công ty.
Một người là bạn học cũ.
Một người hành nghề lái xe taxi.
Mới quen nạn nhân trước thời gian xảy ra vụ án.
Và người cuối cùng.
Chính là chồng cũ của nạn nhân.
Chúng tôi đã phân công lực lượng.
Và xác minh nóng.
Bốn đối tượng này.
Và cũng qua xác minh nóng chúng tôi đã loại 3 đối tượng.
Và nổi lên đối tượng.
Lê Văn Tú sinh năm 1992.
Đối tượng Tú thì nhà ở.
Xóm 12 xã Nhật Tân.
Huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Và đang thuê trọ tại phố Hưng Thịnh.
Phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình.
Và đối tượng Tú này là trước đây.
Từ tháng 8 năm 2016 được chị Hà.
Xin vào cho làm ở công ty Đại Phát.
Cùng với chị Hà này.
Khi chúng tôi kiểm tra.
Hành chính cái phòng trọ của đối tượng.
Lê Văn Tú.
Thì chúng tôi thấy là cửa phòng thì khóa.
Và khi là yêu cầu chủ nhà trọ.
Mở cửa phòng để kiểm tra.
Thì thấy trong cửa phòng, trong phòng.
Có một số vật dụng cá nhân.
Có ảnh chân dung của chị Hà.
Mặt sau ảnh thì có ghi là.
Vũ Ngọc Hà, Ninh Bình.
Và trong phòng của đối tượng.
Lê Văn Tú là còn có một cái xe máy.
Xe máy đi quay.
Xe máy này thì chúng tôi xác minh nhanh.
Xe máy này là đăng ký.
Mang tên anh trai của Tú là Lê Văn Tuấn.
Cũng cùng địa chỉ là ở xã Nhật Tân, Kim Bảng, Hà Nam.
Quá trình xác minh.
Lê Văn Tú không có mặt tại công ty Đại Phát.
Cũng như nơi thuê trọ.
Liên lạc qua điện thoại.
Thì Tú tắt máy.
Thời điểm này.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã có kết luận.
Về dấu vết máu thu giữ được tại hiện trường.
Ngoài máu của nạn nhân Vũ Thị Ngọc Hà.
Còn xuất hiện một dấu vết máu lạ.
Quá trình khám nghiệm hiện trường.
Thì cơ quan điều tra.
Đã thu được một cái chùm chìa khóa.
Một cái chùm chìa khóa 4 chìa.
Trong đó nó có hai chìa khóa.
Để mở khóa.
Và hai chìa khóa mở xe máy.
Thì chúng tôi đã.
Nghi vấn đối tượng Lê Văn Tú này.
Chúng tôi đã thử nghiệm kiểm tra thì chúng tôi đã kiểm tra.
Tại cái phòng trọ.
Của Lê Văn Tú.
Thì trong cái hai cái chìa khóa Việt Tiệp.
Có một chìa là mở được cổng của nhà trọ.
Và chìa thứ hai là.
Mở được cửa phòng trọ của Lê Văn Tú.
Còn hai chìa khóa xe máy.
Thì chúng tôi đã mở thử cái.
Cái xe máy mà đối tượng Lê Văn Tú.
Để lại tại phòng trọ.
Thì có một chìa là mở được ổ khóa điện của xe máy của Lê.
Và một chìa là mở được cốp xe của Lê Văn Tú.
Từ những cái.
Tài liệu như thế.
Chúng tôi đã.
Đấy, và có niềm tin.
Chắc chắn là Lê Văn Tú là người có mặt tại hiện trường của vụ án này.
Những điều tra viên dày dặn kinh nghiệm nhất.
Được điều động đến xã Nhật Tân.
Huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Quê nhà của Lê Văn Tú.
Để tìm hiểu di biến động của đối tượng.
Qua trao đổi với gia đình Lê Văn Tú.
Thì được biết Tú không có ở nhà.
Lần gần đây nhất anh ta về thăm gia đình.
Là khoảng một tuần trước.
Thái độ của Tú hoàn toàn bình thường.
Không có biểu hiện gì khác biệt.
Người thân của Tú cũng cho biết thêm.
Là đầu năm hai nghìn.
Anh ta có quen với một người phụ nữ ở Ninh Bình.
Tú cũng có lần đưa chị Hà về với gia đình để giới thiệu.
Thông tin trên nhanh chóng được cấp báo về ban chuyên án.
Ngay lập tức.
Một cuộc họp đã được tổ chức.
Để lên kế hoạch xác định nơi ẩn nấu và bắt giữ đối tượng.
Khẩn trương xác minh các mối quan hệ của Lê Văn Tú.
Thì thấy nổi lên ba địa bàn.
Nhiều khả năng Tú sẽ đến nương náu.
Thứ nhất là nơi em trai Tú đang làm việc.
Tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Thứ hai là huyện Trị An, tỉnh Đồng Nai.
Nơi trú có hai người bác lập nghiệp trong đó.
Cuối cùng là một người bạn thân đang làm ăn sinh sống bên Trung Quốc.
Nếu như không triển khai nhanh công tác bắt giữ đối tượng.
Thì đối tượng rất dễ là trốn sang nước ngoài.
Và cũng không thể loại trừ là Tú cũng có thể vào trong Nam với hai bà Bác.
Cho nên là cái yếu tố thời gian để mà bắt giữ Lê Văn Tú rất là.
Quan trọng.
Bàn chuyên án lập tức bố trí nhiều mũi trinh sát.
Chốt chặn toàn bộ những địa bàn có nhiều khả năng đối tượng sẽ lui tới.
Bên cạnh lực lượng trinh sát.
Ban chuyên án còn chỉ đạo xây dựng mạng lưới cộng tác viên đủ tin cậy.
Để giúp cung cấp thông tin về đối tượng.
Cùng thời gian này, ảnh chân dung của Tú.
Được các điều tra viên phổ biến rộng rãi đến với người dân.
Ở những địa bàn nghi đối tượng sẽ lui tới.
Đồng thời kêu gọi người dân.
Giác những đối tượng khả nghi.
Nhiều giờ trôi qua.
Trí lực của các thành viên trong ban chuyên án đã bỏ ra không ít.
Song bóng dáng của đối tượng vẫn là một ẩn số.
Khi mà gần như là tất cả các cái phương án.
Các cái giả thiết mà mình đặt ra.
Mình chưa được thấy kết quả.
Chưa thấy được một cái dấu hiệu nào nó khả quan.
Thì cái lo nhất của tôi.
Đó là đối tượng tự sát.
Nếu như mà đối tượng tự sát.
Mà những cái tài liệu chứng cứ khác nó non.
Thì sẽ đẩy cái vụ án nó đến cái ngõ cụt.
Các điều tra viên tiếp tục vận động người dân của đối tượng động viên.
Khuyên nhủ hắn ta ra trình diện cơ quan điều tra.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của luật pháp.
Nhưng không có kết quả.
Vì Tú không liên lạc với gia đình.
Còn điện thoại thì luôn tắt máy.
Một lực lượng lớn cán bộ được điều động.
Bao vây khu vực người dân phát hiện đối tượng.
Do địa hình đồi núi hiểm trở.
Cộng với đêm tối.
Nên khi các trinh sát tiếp cận được địa bàn.
Thì đối tượng một lần nữa biến mất.
Kiên trì bám theo những dấu vết.
Mà đối tượng để sót lại trong quá trình lẫn trốn.
Không bỏ qua bất cứ thông tin nào.
Dù là nhỏ nhất.
Do các cộng tác viên.
Và người dân cung cấp.
Có liên quan đến Lê Văn Tú.
trưa ngày mười ba tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Nguồn tin từ một mũi trinh sát báo về cho hay.
Phát hiện Lê Văn Tú.
Đang ẩn náu tại địa bàn.
Huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Bàn chuyên án lệnh cho tổ công tác.
Đóng tại Hà Nam.
Phải lên phương án tác chiến.
Bắt giữ đối tượng.
Phục vụ cho công tác.
Điều tra về sau.
Mũi trinh sát thông qua người dân.
Đã nhanh chóng tiếp cận.
Bao vây quanh khu vực.
Xác định đối tượng đang ẩn náu.
Sau thời gian theo dõi.
Từng di biến động của đối tượng.
Mười ba giờ cùng ngày.
Nhận thấy thời cơ bắt giữ đối tượng.
Một trinh sát nhận nhiệm vụ.
Tiếp cận đối tượng.
Nhưng lập tức.
Hắn đã nhận ra bóng dáng của công an.
Nên đã bỏ chạy.
Các mũi trinh sát.
Đã kịp thời áp sát.
Chốt chặt tứ hướng.
Buộc hắn phải từ bỏ ý định.
Chấp nhận cho tay vào còng số 8.
Câu hỏi đầu tiên của tôi.
Đặt ra với đối tượng. Là.
Chiếc xe máy.
Anh để đâu?
Bất ngờ khi mà nghe câu hỏi đấy.
Đối tượng nói luôn là.
Cháu đẩy xuống sông.
Tôi hỏi tiếp.
Vậy thì ngoài chiếc xe máy.
Anh còn giữ lại những cái đồ vật tài sản gì không?
Đối tượng nói là.
Cháu vẫn đang giữ giấy tờ xe.
Và chìa khóa xe máy đây.
Và đối với chúng tôi thì.
Những cái tài liệu, cái chứng cứ vật chất.
Có cái giá trị chứng minh rất là cao.
Ngay sau đó.
Đối tượng Lê Văn Tú.
Đã được di lý về trụ sở công an tỉnh Ninh Bình.
Để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ vụ án.
Lê Văn Tú khai.
đầu năm hai nghìn mười sáu
Hắn quen chị Vũ Thị Ngọc Hà.
đến tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Thì hai người bắt đầu có quan hệ tình cảm yêu đương.
đầu tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Chị Hà đòi chia tay.
Vì lý do chênh lệch tuổi tác.
Và gia đình ngăn cấm.
ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Lê Văn Tú đến nhà chị Hà nói chuyện.
Hàn gắn tình cảm.
Nhưng chị Hà vẫn một mực từ chối.
Không đạt được mục đích.
Tú nảy sinh ý định sát hại chị Hà.
Sau đó cũng tự tìm đến cái chết.
Thực hiện ý định.
Tú lấy dây ni lông trói chân của nạn nhân.
Nhưng bị chống trả.
Hắn dùng tay bóp cổ chị Hà.
Rồi dùng dao cắt cổ tay.
Đâm vào ngực.
Khiến chị Hà tắt thở.
Sau khi sát hại chị Hà.
Tú chạy lên tầng 2 nhà nạn nhân.
Dùng dao phay cắt ngang cổ tay trái để tự vẫn.
Nhưng do bị đau.
Nên dừng lại.
Quá trình dịch chuyển trên tầng 2.
Hắn vô tình làm rơi lại chùm chìa khóa.
Hắn tắt điện.
Rồi rời khỏi hiện trường.
Cùng chiếc xe máy của nạn nhân.
Chạy một mạch đến xã Đội Bình.
Huyện Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội.
Thì Tú dừng xe.
Mở cốp lấy giấy tờ xe.
Và 70.000 đồng của nạn nhân.
Hắn để chiếc xe máy của nạn nhân xuống bể xả.
Của xã Đội Bình.
Nhiều giờ sau đó.
Đối tượng ẩn náu tại khu vực động Tiên Sơn.
Xã Hương Sơn.
Huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội.
Rồi tiếp tục di chuyển về Hà Nam.
Thì bị cơ quan điều tra phát hiện bắt giữ.
Dựa vào lời khai của đối tượng.
Cơ quan điều tra đã tổ chức trục vớt chiếc xe máy.
Là tang vật của vụ án.
Tại bể xã, xã Đội Bình.
Ứng Hòa, Hà Nội.
Dấu vết máu, dấu vết đường vân.
Và dấu vết cơ học thu giữ được tại hiện trường.
Đã có kết quả chứng minh.
Là của đối tượng Lê Văn Tú.
Thì chúng tôi đã cử các điều tra viên.
Có kinh nghiệm nhất.
Sử dụng chiến thuật điều tra hợp lý.
Và có hiệu quả để đấu tranh.
Đối tượng Lê Văn Tú đã khai nhận.
Toàn bộ cái hành vi giết chị Hà.
Và những cái lời khai nhận.
Nội dung khai nhận của Lê Văn Tú.
Thì hoàn toàn phù hợp với lại cái hiện trường để lại.
Và phù hợp với lại cái nhận định ban đầu.
Của cơ quan điều tra.
Về đối tượng gây án.
Về động cơ mục đích gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Hiện đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Lê Văn Tú.
Về các tội.
Giết người, cướp tài sản.
Quy định tại Điều 93 và 133 Bộ Luật Hình sự. Bản thân chúng tôi.